Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai chương trình công tác năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, Công an tỉnh Ninh Bình đã cụ thể hóa và xác định 3 giải pháp trọng tâm đột phá.
Với phương châm hành động, chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả để tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Các đơn vị tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận và biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh Ninh Bình.
đã phân đấu đạt được trong năm 2022.
Về phương hướng trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh các nội dung quan trọng.
Trong đó công an tỉnh Ninh Bình khẩn trương tổ chức nghiên cứu chuyên sâu.
Quán triệt và triển khai nghiêm túc lãnh đạo và chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Gắn với sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình về những nhiệm vụ giải pháp về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và công tác đảm bảo về an ninh trật tự ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh thời gian bước sang năm 2023 và Tết Nguyên đán cũng đã đến gần.
Đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình cần phải tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện, quyết liệt và sâu sát hơn nữa.
Trong đó trước mắt cần thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão, sắp xếp bố trí quân số thật hợp lý.
Tăng cường những công việc trọng tâm, trọng điểm hướng về cơ sở, nhất là cấp xã.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng Công an tỉnh Ninh Bình và trao cờ thi đua của Bộ Công an.
Tặng ba đơn vị của Công an tỉnh Ninh Bình có thành tích xuất sắc.